Trong hai ngày 23 và 24 tháng 8, hai huyện Yên Thủy và Tân Lạc của tỉnh Hòa Bình đã tiếp nhận 31 hài cốt liệt sĩ hy sinh trong chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
Và làm nghĩa vụ quốc tế tại Campuchia từ các nghĩa trang ở các tỉnh phía Nam, từ Ban liên lạc truyền thống Trung đoàn 429, Sư đoàn 320 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó 6 hài cốt liệt sĩ ở huyện Yên Thủy và 25 hài cốt liệt sĩ ở huyện Tân Lạc.
Sau khi nhận được đề nghị của gia đình liệt sĩ và phòng thương binh xã hội của các địa phương quê hương các liệt sĩ.
Ban liên lạc truyền thống Trung đoàn 429 chia ra các tổ đến các nghĩa trang, tìm kiếm mộ liệt sĩ, kiểm tra rà soát các thông tin giữa mộ liệt sĩ và hồ sơ.
Giải quyết các vấn đề phát sinh như chỉnh sửa tên quê quán, sau đó tổng hợp lên kế hoạch cụ thể cho ngày đưa các liệt sĩ trở về quê hương.
Ủy ban nhân dân các huyện Yên Thủy và Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình đã triển khai các thủ.
Tục hành chính, đồng thời triển khai nghi lễ an táng theo quy định.
Đây là những việc làm thể hiện tính cách cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ, luôn nêu cao tinh thần tất cả vì đồng đội.